Luật bảo vệ môi trường sửa đổi vừa được thông qua tại kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Luật quy định rác thải sinh hoạt từ hộ gia đình, cá nhân được phân loại gồm chất thải có khả năng tái chế sử dụng.
Chất thải thực phẩm, chất thải khác.
Các quy định về thu phí xử lý rác thải sinh hoạt được thực hiện chậm nhất trước ngày 31 tháng 12 năm 2024.
Chi phí thu gom, vận chuyển, xử lý rác được tính toán dựa trên pháp luật về giá, khối lượng hoặc thể tích rác đã được phân loại.
Rác có khả năng tái sử dụng và rác thải nguy hại phát sinh từ hộ gia đình.
Nếu phân loại đúng quy định thì không phải chi trả phí.
Trường hợp hộ gia đình không phân loại hoặc phân loại không đúng quy định thì phải chi trả cho tất cả các loại rác phát sinh.
Tuy nhiên, dự thảo luật chỉ quy định về nguyên tắc, sau đó chính phủ sẽ ban hành văn bản hướng dẫn.
Và các địa phương quy định cụ thể để thực hiện chính sách này.